Hơn 2 tháng nỗ lực quyết tâm phòng chống dịch bệnh đã cho thấy rằng cách ly là một biện pháp hữu hiệu.
Để có thể ngăn ngừa được dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Tại thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ ngày hôm nay sẽ tổ chức cách ly y tế tập trung có thu phí.
Đối với công dân trở về từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, những người từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng bằng đường hàng không.
Đường sắt, đường bộ, đường thủy, kể cả người dân thành phố Đà Nẵng đang học tập.
Làm việc và sinh sống tại hai địa phương này từ ngày 5 tháng 4 sẽ được tổ chức cách ly tập trung.
Có thu phí trong vòng 14 ngày kể từ ngày rời khỏi thành phố Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh.
Các công dân rời Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 4.
Và những công dân đến từ các địa phương có trường hợp mắc COVID-19 lây lan thứ phát.
Tại cộng đồng đến Đà Nẵng được tổ chức cách ly tại nhà, nơi cư trú, lưu trú, tạm trú.
Những trường hợp không áp dụng biện pháp cách ly y tế bao gồm người đã hoàn thành cách ly.
Tại các địa phương khác có giấy xác nhận hoàn thành cách ly, người đi công tác, công vụ, chuyên gia.
Các nhà tư vấn, chỉ huy, điều hành các công trình trọng điểm phải có giấy xác nhận của cơ quan.
Và giấy xác nhận tình trạng sức khỏe.
Những trường hợp đặc biệt khẩn cấp phải có sự đồng ý của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông số 8 phòng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đã phát hiện và xử lý một xe khách bất chấp lệnh cấm chở hàng chục người từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ sáng nay, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ kiểm soát cách ly xã hội phòng chống dịch COVID-19.
Tại điểm chốt ở đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, phát hiện xe ô tô khách biển kiểm soát 98B 02763 lưu thông trên đường.
Đã ra hiệu lệnh yêu cầu lái xe dừng xe kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, chiếc xe khách này chở 30 người, tiến hành đo thân nhiệt hành khách và lái xe, phụ xe, thân nhiệt đều bình thường.
Tất cả hành khách đều đeo khẩu trang, hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, lần đầu tiên trong vòng gần một tháng qua, Việt Nam đã không ghi nhận thêm trường hợp nào mắc mới COVID-19.
Và tối ngày hôm qua cũng chỉ có thêm một ca nhiễm mới, đó là bệnh nhân thứ 200.
Diễn biến dịch bệnh đang có những dấu hiệu khả quan, 90 bệnh nhân đã khỏi bệnh và ra viện.
Bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại 21 cơ sở y tế trong cả nước, đa số đều có tình trạng sức khỏe ổn định.
Một ca bệnh nặng phải can thiệp ECMO từ ngày 19 tháng 3 đã kết thúc ECMO, sức khỏe có nhiều tiến triển.
Ngoài ra, hiện tại trong số các bệnh nhân nặng đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Có một ca nguy kịch đang thở máy lọc máu, một ca thở máy không xâm nhập chuyển sang thở oxy và 4 ca thở oxy.
Trong số này có 3 bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính từ 1 cho đến 3 lần.
Thế còn trên thế giới thì đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng đến hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Hiện số ca đã lên đến hơn 1,2 triệu người, số ca tử vong là gần 65.000 người.
Trong khi số ca được điều trị khỏi bệnh là gần 250.000 người.
Trong số này có gần 43.000 bệnh nhân COVID-19 đang trong tình trạng nặng.
Mỹ vẫn dẫn đầu thế giới về số ca nhiễm khi đã vượt mốc 300.000 ca với hơn 310 ca mắc và gần 8.500 ca tử vong.
Tổng thống Mỹ cảnh báo tuần cam go nhất của nước này sắp đến.
Và dự báo sẽ có nhiều ca tử vong.
Tây Ban Nha đứng ở vị trí thứ hai với gần 127.000 ca mắc và gần 12.000 ca tử vong.
Italia đứng ở vị trí thứ ba với gần 125.000 ca mắc và hơn 15.300 ca tử vong.
Đây cũng là quốc gia có số ca tử vong vì COVID-19 cao nhất thế giới hiện tại.
Trong 24 giờ qua, châu Âu đã có thêm hàng nghìn người tử vong.
Số ca mắc mới cũng tăng thêm hàng chục nghìn người.
Trung Quốc, nơi khởi nguồn của đại dịch COVID-19, đang đứng ở vị trí thứ 6.
Với gần 82.000 ca mắc và hơn 3.300 ca tử vong.
Tại châu Phi, khoảng 44 quốc gia thành viên của Liên minh châu Phi AU.
Đã ban bố lệnh cấm tụ tập đông người cũng như đóng cửa các địa điểm công cộng.
Hơn 3,9 tỷ người, 50% dân số thế giới được kêu gọi hoặc buộc phải ở nhà.
Do các chính phủ tại hơn 90 quốc gia và vùng lãnh thổ ban hành lệnh hạn chế đi lại.